Tại Hà Nội, Ban chỉ đạo Cải cách Tư pháp Trung ương đã tổ chức phiên họp thứ nhất.
Nhằm thảo luận thông qua những nhiệm vụ trọng tâm trong cải cách tư pháp.
trong nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Chủ tịch nước Trần Đại Quang, trưởng ban chỉ đạo cải cách tư pháp Trung ương chủ trì phiên họp.
Thực hiện chủ trương tiếp tục đẩy mạnh thực hiện chiến lược cải cách tư pháp.
Đã được Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của Đảng thông qua.
Bộ Chính trị đã ban hành quyết định số 343 ngày 13 tháng 8 năm 2000.
Về việc kiện toàn Ban Chỉ đạo Cải cách Tư pháp Trung ương nhiệm kỳ 2016-2021 gồm 19 đồng chí.
Trong phiên họp lần thứ nhất, các thành viên Ban chỉ đạo cải cách tư pháp.
Tập trung thảo luận cho ý kiến về quy chế làm việc của Ban chỉ đạo cải cách tư pháp Trung ương.
Nhiệm kỳ 2016-2021, những nhiệm vụ trọng tâm trong công tác cải cách tư pháp giai đoạn.

Phát biểu chỉ đạo phiên họp, Chủ tịch nước Trần Đại Quang, trưởng ban chỉ đạo cải cách tư pháp Trung ương.
Yêu cầu các thành viên trong ban chỉ đạo khẩn trương lãnh đạo, chỉ đạo, xây dựng chương trình kế hoạch.
Để triển khai thực hiện trong từng lĩnh vực cụ thể, phù hợp với chức năng, nhiệm vụ của từng cơ quan tổ chức.
Định kỳ 6 tháng hàng năm có sơ kết, tổng kết và đề ra các nhiệm vụ cần triển khai thực hiện trong các năm tiếp theo.
Trước mắt cần xác định rõ các nhiệm vụ trọng tâm cần triển khai thực hiện từ nay đến hết năm 2020.
Trong đó tập trung vào những nhiệm vụ cơ bản về xây dựng hoàn thiện chính sách, pháp luật hình sự, dân sự, tố tụng tư pháp.
Hoàn thiện chức năng, nhiệm vụ, thẩm quyền, tổ chức bộ máy của các cơ quan tư pháp, tích cực lãnh đạo chỉ đạo.
Việc hoàn thiện cơ chế chính sách và các giải pháp nâng cao chất lượng hiệu quả của các tổ chức luật sư.
Trợ lý pháp lý, công chứng, giám định tư pháp.
Quan tâm hơn nữa công tác đào tạo, bồi dưỡng, nâng cao kiến thức, kỹ năng nghề đối với từng chức danh tư pháp.
Khẩn trương nghiên cứu, đề xuất, đổi mới chính sách tiền lương, khen thưởng và các chế độ đãi ngộ.
Phù hợp với lao động đặc thù của từng lĩnh vực hoạt động tư pháp.
Khẩn trương triển khai thực hiện có hiệu quả nhiệm vụ, giải pháp phòng chống tiêu cực trong hoạt động tư pháp đã được Ban chỉ đạo cho ý kiến.
Cuối năm 2017, tiến hành sơ kết, đề ra phương hướng, bổ sung nhiệm vụ, giải pháp thực hiện.
Trong những năm tiếp theo.